Điện Biên 140, Quảng Bình 126, Gia Lai 121, Thừa Thiên Huế 118, Quảng Ngãi 106, Quảng Ninh 105, Yên Bái 103, Sơn La 98, Hà Giang 95, Lào Cai 89, Quảng Trị 88, Cà Mau 87, Tuyên Quang 86, Bến Tre 73, Phú Yên 69, Khánh Hòa.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại tp hcm 92, Quảng Nam 27, Quảng Ninh 20, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Hưng Yên 6, Kiên Giang 4, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 1, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 327 859 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 23.586 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 320 762 ca, trong đó có hai.
hai ba trăm hai mươi bảy trăm sáu mươi hai ca trong đó có hai một trăm linh ba chín mươi sáu bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 514.

đồng nai chín mươi chín chín trăm ba mươi tám
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày ba bốn trăm năm mươi bảy.
Tổng số ca được điều trị khỏi hai một trăm linh năm chín trăm mười ba ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là hai tám trăm hai mươi.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ một chín trăm ba mươi bảy.
Thở oxy dòng cao HFNC ba trăm chín mươi.
95 ca, thở máy không xâm lấn 79 ca.
Thở máy xâm lấn 402 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày bốn tháng 2 đến 17 h 30 ngày năm tháng 2.
Ghi nhận 114 ca tử vong tại.
Hà Nội 39 ca trong 2 ngày.
Bắc Ninh sáu.
Thành phố Hồ Chí Minh 6.
Vĩnh Long sáu.
Bà Rịa Vũng Tàu năm.
Đà Nẵng bốn.
Đồng Tháp bốn.
Kiên Giang bốn.
Lâm Đồng bốn.
Quảng Ngãi bốn.
Bình Định ba.
Hậu Giang ba.
Sóc Trăng ba.
Tiền Giang ba.
Đồng Nai hai.
Nam Định hai.
Bến Tre một.
Bình Dương một.
Bình Phước một.
Cần Thơ một.
Đắk Lắc một.
Nghệ An một.
Ninh Bình một.
Phú Yên một.
Quảng Nam một.
Quảng Ninh một.
Thái Bình một.
Tuyên Quang một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 102 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.261 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 24 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, trong nhiều ngày qua, người dân ở xa về quê ăn Tết đang hết sức lo lắng bởi tình trạng cháy vé, thiếu vé hạng phổ thông.
Mức giá đắt nhất là 10,289 triệu đồng một vé khứ hồi.
Trong đó, số lượng ghế còn lại cũng khá ít ỏi, thậm chí nhiều khung giờ bay đẹp còn hết nhãn ghế.
bình thường giá vé hạng này ra động từ sáu đến bảy triệu đồng
Từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 8 tháng 2, hạng vé phổ thông ở chặng này đã hết ghế, chỉ còn ở hạng thương gia.
Giá vé rẻ nhất với hạng thương gia là 5,7 triệu đồng một vé khứ hồi, mức cao nhất là gần 6,4 triệu đồng một vé.
Chưa bao gồm các loại phí.
Ngày bảy tháng 2 còn hai ghế với giá là 5,36 triệu đồng một vé khứ hồi, chưa bao gồm các loại phí.
Ngày tám tháng 2 còn một ghế với giá là 3,69 triệu đồng một vé khứ hồi, hai ghế với giá là 5,36 triệu đồng một vé khứ hồi, chưa bao gồm các loại phí.
Hãng chỉ có vé chặng này từ ngày 10 tháng 2 với giá gần 1,9 triệu đồng một vé khứ hồi.
Liên quan đến giá vé máy bay, vào năm 2021, Cục Hàng không Việt Nam đã dự thảo thông tư quy định khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa từ ngày 1 tháng 11 năm 2021.
tại dự thảo cục hàng không việt nam đề xuất áp giá sản vé máy bay nội địa
Tại dự thảo, Cục Hàng không Việt Nam đề xuất áp giá sàn vé máy bay nội địa.
Trong đó, giá vé máy bay tối thiểu sẽ bằng 20% mức giá tối đa quy định cho các chuyến bay từ mùng 1 tháng 11 năm 2021 đến hết tháng 10 năm 2022.
Các đường bay dưới 500 km, mức giá tối thiểu là 320 đồng một vé.
Các đường bay từ 500 đến 850 km trở lên, mức giá tối thiểu là 440.000 đồng.
Tuy nhiên, đề xuất đến nay đã không được thực hiện vì nhiều người cho rằng việc áp sàn giá vé máy bay là không hợp lý, khiến cho nhu cầu đi lại, kích cầu du lịch bị triệt tiêu.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Đi lễ chùa chiền đầu năm được coi như là một nét đẹp tâm linh của người dân Việt.
Trong những ngày đầu tiên của năm mới, đền Bà Chúa Kho Bắc Ninh đông đúc du khách ghé thăm, làm tăng nguy cơ bùng phát dịch.
Trước tình hình đó, ông Nguyễn Xuân Lệ, đại diện ban quản lý đền Bà Chúa Kho Bắc Ninh cho biết.
Đền Bà Chúa Kho sẽ tạm dừng đón khách từ ngày 5 tháng 2, tức ngày 5 tháng Giêng năm Nhâm Dần, cho đến khi có thông báo mới.
Ông Lệ cho hay, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, du khách về lễ đền Bà Chúa Kho quá đông.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh COVID-19, ảnh hưởng đến sức khỏe của nhân dân.
Ban chỉ đạo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 phường Vũ Ninh và ban tổ chức lễ hội đền Bà Chúa Kho quyết định đóng cửa đền, tạm dừng đón khách.
Đền Bà Chúa Kho nằm trên lưng chừng ngọn núi Kho tại làng Cô Mễ, phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh.
Tương truyền bà Chúa Kho chính là người đã khéo tổ chức sản xuất lương thực, trông nom kho tàng trong thời kỳ kháng chiến chống quân Tống.
Trong cuộc chiến, bà thác vào ngày 12 tháng Giêng năm Đinh Tỵ 1077 và được vua phong là Phúc Thần.
Người dân cũng lập đền, thờ cúng tại kho lương thực cũ của triều đình và gọi bà là bà chúa kho.
Đền thờ Bà Chúa Kho được xây dựng từ lâu đời.
Và đã được tu sửa qua nhiều giai đoạn.
Đền là trung tâm sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng, nơi tổ chức lễ hội truyền thống của nhân dân địa phương.
Hội hàng năm được tổ chức vào ngày 15 tháng Giêng âm lịch với nhiều nghi lễ và trò chơi dân gian mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc.
Ngôi đền nằm trong quần thể di tích danh thắng Bổ Đà, gắn với truyền tích về Thạch Linh, thần tướng, cầm quân đánh giặc bảo vệ đất nước.
Với giá trị lịch sử tiêu biểu, đền thờ Bà Chúa Kho được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh năm 2009.
Tiếp theo chương trình là một thông tin đáng vui mừng của thành phố Hồ Chí Minh.
Khi theo thông báo của Ủy ban nhân dân ban hành ngày năm tháng 2, tính từ ngày 28 tháng 1 đến mùng 3 tháng 2.
Nguy cơ dịch covid mười chín ghi nhận tại thành phố ở cấp độ 1 vùng xanh.
Theo thống kê, tất cả 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức đều ở cấp độ 1.
Không có địa phương nào thay đổi cấp độ dịch so với tuần trước.
Đây là tuần thứ 5 liên tiếp tp hcm là vùng xanh.
Đối với cấp phường, xã, thị trấn, chỉ có một trong số 312 đơn vị ở cấp 2, tức vùng vàng, còn lại đều ở cấp 1.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, số ca mắc mới trong tuần vừa qua là 964 ca, tăng nhẹ so với tuần trước là 895 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh đạt tiêu chí về tổng số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người trên tuần.
Tính đến hết ngày bốn tháng 2, tỷ lệ người trên 18 tuổi trở lên.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín đạt 100%.
Người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine đạt 94,15.
Thành phố đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung, điều trị và kế hoạch đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu ICU.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc tỉnh, thành phố, bao gồm cả y tế tư nhân, sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động, tổ chức chăm sóc f tại cộng đồng.
Và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế khi có dịch xảy ra.
Quý vị và các bạn thân mến, mặc dù thế giới đã phải đối phó với đại dịch COVID-19 trong gần 2 năm.
Khoa học vẫn đang tìm hiểu về loại virus này và cách nó có thể ảnh hưởng đến cơ thể.
Một lĩnh vực đặc biệt khó hiểu là các triệu chứng mà virus có thể gây ra và một số triệu chứng có thể kéo dài khá lâu.
Giờ đây, một nghiên cứu mới đã phát hiện có đến một nửa số người từng nhiễm COVID-19, F0, sẽ gặp một triệu chứng kéo dài khá lâu.
Nghiên cứu mới nhất do các nhà khoa học Thụy Điển thực hiện, tìm cách hiểu rõ hơn về một trong những triệu chứng kỳ lạ.
Và nổi bật nhất của nhiễm COVID-19, chứng mất mùi hoặc mất khứu giác.
Trưởng nhóm nghiên cứu ban đầu từ Viện Karolinska, Stockholm, Thụy Điển, dẫn đầu.
Đã tiến hành thử nghiệm trên 100 bệnh nhân từng nhiễm COVID-19 vào đợt sớm nhất ở Thụy Điển vào mùa xuân năm 2021.
Kết quả cho thấy, trong khi chỉ có 4% những người tham gia mất khứu giác hoàn toàn.
Giảm khả năng cảm nhận mùi và 49% mắc chứng rối loạn khứu giác.
Đây là thuật ngữ y khoa chỉ khứu giác bị sai lệch, The Guardian đưa tin.
Cuối cùng, các nhà nghiên cứu kết luận rằng 65% bệnh nhân chữa khỏi COVID-19 vẫn bị mất hoàn toàn.
Giảm hoặc thay đổi đáng kể về khứu giác đến 18 tháng sau khi bắt đầu nhiễm virus.
Điều đáng ngạc nhiên là cũng có đến 20% những người chưa bao giờ nhiễm COVID-19.
Cũng bị rối loạn khứu giác.
Các nhà nghiên cứu kết luận rằng những thay đổi dài hạn có thể là vĩnh viễn.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là từ đầu đại dịch đến nay.
Mỹ vẫn là quốc gia chịu nhiều thiệt hại nhất của dịch COVID-19.
Tổng số người chết vì dịch tính từ đầu năm 2020 đến nay ở Mỹ đã vượt mốc 900.
vào ngày 4 tháng 2, theo thống kê của nhiều báo đài Mỹ.
Con số này là gần bằng hoặc nhiều hơn dân số của một vài bang ít dân cư ở Mỹ như South Dakota.
Số liệu của hãng tin Reuters cho thấy.
Tính từ ngày 12 tháng 12 đến nay, cả nước Mỹ ghi nhận 100.000 ca tử vong vì COVID-19.
Đây cũng là giai đoạn biến thể Omicron xâm nhập và bùng phát mạnh tại Mỹ.
Tính từ lúc ca bệnh đầu tiên được phát hiện vào đầu năm 2020 đến nay.
Mỹ đã có 904.067 người chết vì COVID-19, nhiều hơn toàn bộ dân số của bang South Dakota.
Bang đứng thứ bảy về diện tích ở Mỹ.
Với con số này, Mỹ tiếp tục là nước có nhiều người chết vì dịch nhất thế giới.
Tiếp theo là Nga, Brazil và Ấn Độ.
với hơn 1,8 triệu ca tử vong cộng lại.
Về tỷ lệ tử vong tính trên đầu người, Mỹ đứng thứ 20 trong khi Peru và Nga là hai nước đứng đầu.
Mặc dù số ca tử vong chạm cột mốc buồn, có nhiều tín hiệu cho thấy nước Mỹ đang trong giai đoạn.
Sau cơn mưa trời lại sáng.
Theo Reuters, tỷ lệ tử vong và số ca tử vong hàng ngày đang chững lại.
Trong bối cảnh làn sóng Omicron bắt đầu lắng xuống.
Thống kê cấp liên bang cho thấy phần lớn người tử vong thuộc nhóm chưa tiêm chủng.
Số ca tử vong trung bình trong 7 ngày đã giảm còn 2.592 người.
So với 3.300 ca một ngày trong đỉnh điểm do đợt bùng phát của biến thể Delta vào tháng 1 năm 2021.
Sự xuất hiện của Omicron đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành y tế của nhiều quốc gia trên thế giới.
Bởi sức lây lan đáng kinh ngạc.
Đã có rất nhiều giả thuyết được đưa ra về nguồn gốc và tương lai của đại dịch.
Tuy nhiên, chưa có giả thuyết nào thật sự được công nhận.
Mới đây, các nhà khoa học Trung Quốc nói có bằng chứng mạnh mẽ rằng.
Ncov chuyển từ người sang chuột, rồi sau nhiều đột biến.
Nó trở thành Omicron và nhiễm ngược lại người.
Nhóm nghiên cứu của Đại học Nam Khai ở Thiên Tân cùng Viện Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Omicron chứa các đột biến hiếm khi được tìm thấy trong các mẫu lâm sàng của bệnh nhân trước đây.
Và trong bất kỳ nhánh tiến hóa trung gian của các biến thể khác.
Tuy nhiên, năm đột biến của Omicron giống một đột biến tìm thấy trong mẫu sinh phẩm phổi chuột.
Theo kết quả nghiên cứu công bố trên tạp chí An ninh và An toàn sinh học SCMP hôm nay đưa tin.
Dù hiện chưa xác định chính xác nguồn gốc của Omicron, các nhà nghiên cứu Trung Quốc cho rằng.
Giả thuyết nhiều khả năng là ncov đã lây từ người sang chuột.
Những đột biến của virus trong cơ thể chuột tạo ra Omicron và chuột lại lây ngược virus cho người.
Họ kêu gọi giới khoa học tăng cường giám sát các trường hợp động vật nhiễm ncov.
Nhóm khoa học nói thêm, dù ít động vật có khả năng lây lan COVID-19 sang người hoặc ngược lại.
Điều này có thể gây ảnh hưởng lớn tới sức khỏe cộng đồng.
Ncov đã được tìm thấy trên nhiều loại động vật như chó, mèo, chuột.
Nuôi, chuồn xương hoặc động vật trong vườn thú.
Hồng Kông đã phát hiện các ca lây nhiễm từ chuột hamster sang người.
Nghiên cứu mới nhất tương đồng với một bài viết của các nhà khoa học.
Học viện Khoa học Trung Quốc đăng trên tạp chí Di truyền và Bộ Gen.
Cho biết các đặc điểm đột biến của Omicron có nhiều khả năng xảy ra trên vật chủ chuột.
Các đột biến giúp virus dễ dàng liên kết với các tế bào của chuột hơn.
Omicron, biến chủng lần đầu báo cáo ở Nam Phi vào cuối tháng 11 năm 2021.
Nhanh chóng được WHO liệt vào danh sách đáng lo ngại khi có tới 50 đột biến.
Trong đó 32 đột biến trên protein gai, cấu trúc virus sử dụng để bám dính và xâm nhập tế bào người.
Giới chức Mỹ cho hay, dù Omicron gây triệu chứng không nghiêm trọng như Delta.
Biến chủng này lây lan nhanh và dễ dàng hơn, khiến số người chuyển biến nặng và tử vong tăng lên theo.
Phần cuối bản tin là thông tin đáng lo ngại đối với Singapore.
Khi số ca mắc mới COVID-19 tại quốc gia này tăng vọt do Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lần đầu tiên vượt trên 10.
Ca nhiễm mới mỗi ngày, với số người nhập viện điều trị cũng như số ca tử vong gia tăng.
Trong ngày bốn tháng 2, Singapore ghi nhận 13.046 ca mắc mới.
Tăng hơn gấp 3 lần so với một ngày trước đó là 4.087 ca.
Nâng tổng số ca mắc trên cả nước lên thành 379.681 ca.
Đa số ca bệnh mới là các trường hợp lây nhiễm cho cộng đồng.
Và chỉ có 162 ca là các trường hợp nhập cảnh.
Cùng ngày với thêm 6 ca không qua khỏi.
Tổng số ca tử vong vì COVID-19 tại Singapore.
đã tăng lên thành 866 ca.
Cũng theo số liệu của Bộ Y tế Singapore.
Tính đến hết ngày 4 tháng 2, Singapore có 998 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Tăng nhẹ từ mức 932 ca một ngày trước.
Và trong đó có 15 ca phải điều trị tích cực ICU.
Hiện có 92% dân số Singapore đã tiêm đủ các mũi cơ bản của vaccine ngừa COVID-19.
Trong đó 59% đã được tiêm mũi tăng cường.
Trong nỗ lực nhằm ngăn chặn dịch bệnh.
Ngày 3 tháng 2, Bộ Y tế Singapore.
Cho biết, cơ quan khoa học y tế HSA đã phê chuẩn sử dụng thuốc kháng virus.
Paslovit của hãng dược phẩm Mỹ Pfizer để điều trị bệnh nhân COVID-19.
Lô thuốc đầu tiên dự kiến sẽ được chuyển tới Singapore trong tháng 2 này.
Dữ liệu tới nay cho thấy thuốc Paxlovid có tác dụng giảm nguy cơ nhập viện.
Hoặc nguy cơ tử vong lên tới 88,9% nếu được sử dụng trong vòng 3 ngày.
Kể từ khi bệnh nhân xuất hiện triệu chứng.
Đây là loại thuốc uống đầu tiên được phê chuẩn sử dụng tại Singapore.
Để điều trị cho các bệnh nhân có triệu chứng nhẹ đến trung bình.
nhưng có nguy cơ cao chuyển nặng nhằm giảm nguy cơ nhập viện và tử vong.
Hiện tại, SSA cũng đã đánh giá về loại thuốc uống kháng virus khác là Monupiravir.
Do hãng dược phẩm Merck Co của Mỹ phát triển.
Singapore đã ký hợp đồng với hãng này từ tháng 10 năm 2021.
Ngày 5 tháng 2, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NSG cho biết.
Trung Quốc đại lục ghi nhận 9 ca mắc mới trong cộng đồng vào ngày bốn tháng 2.
Giảm so với mức 12 ca vào hôm 3 tháng 2.
Thưa quý vị và các bạn thân mến.
Như vậy, sau Tết Nguyên đán, tình hình dịch bệnh tại Việt Nam đã có những dấu hiệu tích cực.
Dù nhiều nước trên thế giới diễn biến dịch vẫn hết sức căng thẳng.
Tuy nhiên, khi kỳ nghỉ Tết sắp kết thúc, lượng người di chuyển về các thành phố sẽ đông đúc.
Tạo điều kiện cho dịch bệnh bùng phát.
Bởi vậy chúng ta vẫn phải hết sức lưu ý.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.